Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức lễ ra mắt hệ thống công nghệ thông tin của tòa án.
Đây là sự kiện quan trọng, là nền tảng cụ thể để xây dựng toán điện tử.
Và hướng tới xây dựng toán thông minh tại Việt Nam trong tương lai.
Phù hợp với xu thế chung của các quốc gia có nền tư pháp phát triển trên thế giới.
Tham dự lễ ra mắt có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Các hệ thống công nghệ thông tin được tích hợp trên cổng thông tin điện tử của tòa án.
Gồm hệ thống gửi, nhận đơn khởi kiện, tài liệu, chứng cứ và cấp tống đạt.
Thông báo văn bản tố tụng của tòa án bằng phương tiện điện tử.
Được triển khai thí điểm tại Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Tòa án nhân dân hai cấp thành phố Hà Nội, Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Hệ thống đăng ký trực tuyến cấp sao, trích lục bản án, tài liệu trong hồ sơ vụ án của tòa án.
Được triển khai trong toàn hệ thống tòa án.
Theo đó, bên cạnh các hình thức trực tiếp qua dịch vụ bưu chính.
Pháp luật đã ghi nhận việc gửi, nhận đơn khởi kiện, các tài liệu chứng cứ cho tòa án.
Và việc cấp, tống đạt, thông báo văn bản tố tụng của tòa án bằng phương tiện điện tử.
Việc đưa vào sử dụng các hệ thống công nghệ thông tin nêu trên.
Thể hiện sự minh bạch, công khai trong các hoạt động tố tụng của tòa án.
Giúp người dân tiết kiệm được chi phí, công sức đi lại khi có việc liên quan đến tòa án.
Ngăn chặn sự nhũng nhiễu có thể phát sinh từ việc trực tiếp thụ lý đơn khởi kiện.
Và cấp sao trích lục bản án của tòa án.